Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải kiểm tra và xử lý nghiêm lái xe vi phạm.
Thông qua thiết bị giám sát hành trình nhằm thực hiện hiệu quả các giải pháp giữ gìn trật tự an toàn giao thông và kiềm chế tai nạn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các đơn vị cần thường xuyên kiểm tra và kịp thời khắc phục những hư hỏng thiết bị giám sát hành trình.
Để phục vụ công tác kiểm tra, giám sát kiểm tra, nhắc nhở và xử lý nghiêm các trường hợp lái xe vi phạm thông qua hệ thống giám sát hành trình.
Các đơn vị phải khắc phục triệt để những hư hỏng của thiết bị giám sát hành trình.
Trường hợp vi phạm không truyền dữ liệu do đơn vị cung cấp dịch vụ thiết bị giám sát hành trình, doanh nghiệp vận tải phải liên hệ để có biện pháp khắc phục ngay.
Việc này phải báo cáo về Sở Giao thông Vận tải và phải nêu rõ thời hạn khắc phục.